Ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, người dân thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Trong khi đó, nguồn lực để đầu tư xây dựng các công trình nước sạch ở địa phương còn khó khăn.
Bằng nhiều cách làm khác nhau, huyện Hướng Hóa và Đắk Rông đã kêu gọi một số mô hình xã hội hóa nước sinh hoạt.
Bước đầu đã giải quyết được nguồn nước sạch cho người dân ở một số địa phương.
Anh Thiên Đức sống ở thành phố Hồ Chí Minh, trong một lần theo dõi trên truyền hình.
Thấy người dân ở huyện miền núi Hướng Hóa rất khó khăn về nguồn nước sinh hoạt.
Anh đã bỏ ra số tiền hơn 150 triệu đồng đầu tư 1.200 mét đường ống cùng với hệ thống đài và lọc nước.
Cho người dân bản 6 xã Thuận, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Cái cuộc sống của người dân ở đây rất là khắc nghiệt, rất là nắng.
Cái vùng đất Hướng Hóa này rất là nóng nữa, ít mưa cho nên mình cảm nhận được khi mà người ta không có nước sạch.
Cảm động trước cái hình ảnh là người dân ở trên đây hạn hán.
Cho nên mình.
Ra đây mình giúp đỡ.
Sau này họp dân dân để là các hộ dân đã bảo quản cho tốt nước này.
Để dân dân để uống, để lao động sản xuất.
Hiện tại trên địa bàn hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông có hơn 100 mô hình giếng đào.
Và giếng khoan tại trường học và cộng đồng, hàng chục máy lọc nước ro và hệ thống lọc vôi.
Nhờ vào xã hội hóa nước sinh hoạt mà các địa phương miền núi tỉnh Quảng Trị có hàng chục ngàn người dân được hưởng lợi.
Từ khi có cái công trình này.
Có cái chương trình này.
Thì bà con cũng rất là phấn khởi.
Trước hết là tạo được cái sinh hoạt tắm giặt, rửa ráy.
Có nhiều cái doanh nghiệp.
Nhiều mạnh thường quân.
Cũng đến địa bàn.
Rồi cũng hỗ trợ cho bà con về giếng nước.
Thì đây là một trong những cái tấm lòng quý mà huyện cũng rất trân trọng.
Thì huyện vẫn tiếp tục tuyên truyền kêu gọi.
Các doanh nghiệp cũng như các mạnh thường quân.
Tiếp tục hỗ trợ cho cái nước sạch cho đồng bào.
Có thể nói vấn đề xã hội hóa nước sinh hoạt.
Ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị.
Là một việc làm thiết thực.
Nhưng để cho các cá nhân cũng như tổ chức yên tâm hơn.
Trong việc đầu tư.
Rất cần sự bảo quản tốt nguồn nước của cả cộng đồng.
Nếu không, dù nhà nước hay các tổ chức cá nhân.
Có đầu tư bao nhiêu đi chăng nữa.
Mà cộng đồng không có ý thức.
Thì nguồn nước sẽ tiếp tục thiếu.
Mà người chịu thiệt thòi chỉ là cộng đồng dân cư mà thôi.